Mặt với những cái án phạt khá là nặng nề. Thế cho nên là tôi nghĩ những trường hợp mà thông chốt và bị xử phạt như vậy cũng cần được tuyên truyền rộng rãi để người dân nắm được cái án phạt, cái xử lý nặng mà mình sẽ phải chịu nếu mà thực hiện những cái hành vi chống người thi hành công vụ như vậy. Vâng. Kỳ nghỉ Tết dương lịch năm nay thì kéo dài 3 ngày. Tuy rằng là dịch bệnh vẫn còn rất nhiều những cái diễn biến phức tạp.
Thế nhưng tôi nghĩ là cái nhu cầu đi chơi hay là nhu cầu về quê thăm người thân của người dân vẫn là rất cao.
Vậy theo ông thì lực lượng chức năng cũng như là các địa phương.
Cần có những cái kịch bản, kế hoạch cụ thể như thế nào?
Để có thể hạn chế ủn tắc giao thông cũng như là giảm thiểu tai nạn giao thông?
Vâng, đúng là khi mà bước vào những kỳ nghỉ lễ dài.
Thì chắc chắn là cái nhu cầu của người dân về quê hoặc là đi chơi, đi du lịch cũng sẽ tăng lên.
Mặc dù chắc chắn là nó sẽ có thể giảm giảm theo ước tính của cá nhân tôi.
Có thể là giảm đi 20 30% so với hàng năm.
Bởi vì số người.
Lao động tại các thành phố lớn cũng giảm.
Số người mà ví dụ từ Hà Nội đi đến các tỉnh khác để du lịch thì cũng giảm.
Vì Hà Nội hiện nay đang là vùng dịch vùng cam.
Và cũng ít được chấp nhận tại các địa phương khác.
Tuy nhiên, chắc chắn là khi mà có kỳ nghỉ lễ dài ngày.
Thì người dân sẽ đổ ra khỏi các đô thị lớn.
Và vì vậy thì tôi cho rằng là các đơn vị chức năng cũng không nên chủ quan.
Là lượng giao thông giảm hơn ngày thường.
Cho nên là không cần phải bố trí lực lượng trực chốt.
Mà tôi nghĩ rằng vẫn phải đảm bảo các phương án phân luồng giao thông.
Và đặc biệt là có kiểm soát về tốc độ.
Đồng thời những ngày nghỉ như thế này.
Thì tâm lý của người dân cũng rất dễ chủ quan.
Uống một chút rượu bia rồi lái xe.
Cho nên vẫn tiếp tục cần tăng cường các biện pháp xử lý.
Liên quan đến kiểm soát hành vi uống rượu bia sau khi lái xe.
Có như vậy thì mới có thể giảm thiểu được.
và duy trì được các bệnh viện sử lý
Cái mức độ thấp về tai nạn giao thông trong thời gian tới.
Việc mà người dân đổ ra đường đông trong ngày nghỉ lễ.
Thì không chỉ khiến là tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Mà còn dễ làm lây lan dịch bệnh.
Và ông có khuyến cáo gì tới người dân?
Để cái ngày nghỉ lễ được diễn ra vui vẻ và an toàn?
Vâng, tôi nghĩ là trong giai đoạn này.
Mặc dù là chúng ta đã có những nỗ lực rất lớn.
Của toàn quốc gia.
Để phủ rộng cái tỷ lệ tiêm vaccine.
Tuy nhiên rất cần ý thức rằng.
Tiêm vaccine nó chỉ giúp giảm cái tình trạng tăng nặng.
Hoặc là tử vong.
Chứ nó không giúp giảm lây lan dịch bệnh.
Vì thế người dân rất cần phải cân nhắc và hạn chế.
Những cái hoạt động tập trung đông người.
Không đeo khẩu trang trong thời gian dài.
Và nếu được thì tốt nhất là cố gắng nên tránh.
Hiện nay nhà nước chúng ta thì không đưa ra những cái yêu cầu.
Khắt khe là không được ra đường.
Hoặc không được tụ họp.
Không xử phạt những trường hợp tụ họp.
Nhưng rất cần người dân tự ý thức rằng.
Mỗi khi chúng ta tụ họp.
5 người, 7 người.
Ăn cơm uống rượu với gia đình.
Với hàng xóm.
Thực chất là những cái.
Rủi ro mà có thể khiến cho lây lan dịch bệnh.
Hiện nay đặc biệt.
Ví dụ như thành phố Hà Nội.
Thì tỷ lệ số người nhiễm tăng.
Rất nhiều trong những ngày gần đây.
Và như vậy có thể nói là.
Mỗi người đối diện chúng ta đều có thể.
Có khả năng là F0 ngay trước đó.
Cho nên rất cần phải tránh những trường hợp.
Tiếp xúc hoặc nếu tiếp xúc.
Thì cũng cần đeo khẩu trang.
Và rửa tay thường xuyên.
kể từ ngày mai ngày đầu tiên của năm hai nghìn hai mươi ba
Thì hàng loạt luật và nghị định.
Trong lĩnh vực giao thông sẽ có hiệu lực thi hành.
Vậy xin ông hãy nêu một vài điểm.
Mà người dân cần chú ý?
Vâng, các quy định mới.
Thì chúng ta có thể.
Là việc các phương tiện vận tải.
Kinh doanh vận tải thì phải lắp camera.
Thì đây là câu chuyện cũng đã.
Bàn đến lâu rồi.
Và khối các doanh nghiệp.
Kinh doanh vận tải thì cũng.
Nêu rất nhiều lý do.
Về chuyện khó khăn trong giai đoạn dịch bệnh.
Bản thân tôi thì tôi cũng cho rằng là.
các doanh nghiệp ngậm tải
Đang gặp khó khăn rất lớn.
Trong cái giai đoạn dịch bệnh và phục hồi sau dịch bệnh.
Thế cho nên là nếu mà giãn được.
Thời gian yêu cầu lắp camera này.
Thì có phần nào là chia sẻ.
Tốt hơn cho doanh nghiệp.
Nhưng hiện nay thì nhà nước chúng ta.
Sau một lần giãn.
Thời gian khoảng nửa năm.
Thì vẫn tiếp tục yêu cầu tiến hành.
Và vì không có cái lệnh cho phép.
Tiếp tục lùi cái thời hạn đó nữa.
Cho nên tôi cũng khuyến cáo các doanh nghiệp là.
Nên nhanh chóng tìm biện pháp.
Lắp camera để tránh cái mức phạt nặng.
Được cái doanh nghiệp của mình.
Ngoài ra thì.
Các doanh nghiệp vận tải.
Cũng được yêu cầu là phải chuyển.
Biển số sang biển số.
Vàng. Cái yêu cầu này thì nó không đem lại.
Nhiều chi phí.
Không đòi hỏi nhiều chi phí.
Đối với doanh nghiệp vận tải.
Và nó cũng đã diễn ra từ thời gian khá là lâu rồi.
Thế thì nếu doanh nghiệp nào.
Mà chưa kịp lắp.
Biển số vàng.
Thì cũng nên nhanh chóng.
Chuyển sang biển số màu vàng.
Và những lưu ý khác đó là.
Cái mức phạt đối với nhiều hành vi.
Vi phạm giao thông là tăng lên.
Tuy là nó không phải là các.
Mới bị xử phạt.
Những hành vi như là chở quá.
Khối lượng, chở quá tải trọng.
Vượt đèn đỏ vân vân.
Vẫn là những cái hành vi mà bị xử phạt từ trước.
Nhưng cái mức phạt nó thấp hơn.
Thì nếu nói là.
Mong người dân chú ý như thế nào.
Thì chỉ đơn giản là chúng ta.
Phải cực kỳ cẩn trọng khi đi đường.
Phải tuyệt đối tuân thủ các biển báo.
Cũng như hướng dẫn về.
Luật lệ giao thông.
Để tránh những trường hợp bị xử phạt nặng hơn.
So với trước.
Mong rằng mỗi người dân hãy chấp hành.
Thật tốt luật an toàn giao thông.
Cũng như là chấp hành nghiêm.
Nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Để có thể là kỳ nghỉ lễ được diễn ra vui vẻ và an toàn.
Cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi.
Vâng, xin cảm ơn.